Từ khi áp dụng quy trình kiểm dịch trong xuất nhập khẩu hàng hóa vào ngày 27 tháng 2.
Đến nay tại cửa khẩu Ma Lù Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã xuất khẩu được gần 200 xe hàng nông sản với trọng lượng gần 2.000 tấn.
Mặt hàng nông sản được tạo điều kiện tối đa và được thực hiện theo quy trình khép kín.
Bảo đảm an toàn cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Các mặt hàng nông sản xuất khẩu gồm chủ yếu là chuối, nghệ và các mặt hàng nông sản khác.
Ngoài ra, các lực lượng tại cửa khẩu Ma Lù Thàng cũng đã làm thủ tục thông quan xuất nhập khẩu.
Cho gần 180 xe container hàng tái xuất thực phẩm đông lạnh, nông sản và đá canxi.